Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh.
Đã triệt phá thành công một đường dây rửa tiền, lừa đảo chiếm đoạt tài sản xuyên quốc gia.
Đây là băng nhóm tội phạm do đối tượng người nước ngoài cầm đầu, hoạt động rất tinh vi.
Đối tượng Vũ Thành Trung quê Tiền Giang bị bắt tạm giam để điều tra làm rõ các hành vi rửa tiền.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cuối tháng 10 năm 2021, cơ quan công an nhận tin báo của công ty PC về việc bị lừa đảo.
Chiếm đoạt số tiền gần 110.000 đô la Mỹ.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an xác định các đối tượng lừa đảo đã đột nhập vào hệ thống.
Máy tính nội bộ của công ty PC để đánh cắp thông tin, sau đó mạo danh gửi email cho đối tác của họ.
Thông báo thay đổi đơn vị thụ hưởng tiền thanh toán mua hàng từ công ty PC sang công ty do Trung làm giám đốc.
Cơ quan công an đã kịp thời đề nghị ngân hàng phong tỏa tài khoản của công ty này.
Mở rộng điều tra, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tiếp tục bắt giữ các đối tượng.
Nguyễn Thị Hạnh, trú tại Đồng Nai, Phạm Thanh Dũng, Nguyễn Thị Vinh và Uzo Emmanuel, quốc tịch Nigeria.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định năm 2017, thông qua mạng xã hội, Hạnh quen biết Uzo Emmanuel.
Hai người này thuê một căn hộ cao cấp tại thành phố Hồ Chí Minh sống với nhau như vợ chồng.
Tháng 8 năm 2021, Uzo Emmanuel yêu cầu Hạnh tìm các công dân Việt Nam để thuê họ.
Đứng tên thành lập doanh nghiệp để Uzo Emmanuel và đồng bọn của y thực hiện hành vi rửa tiền.
Nếu thực hiện thành công, Hạnh và những người đứng tên thành lập công ty sẽ được hưởng 10% trong số tiền giao dịch.
Tôi có quen một người tên là Non Sò và có nói là muốn hợp thức hóa một số tiền từ nước ngoài chuyển về.
Với hình thức là mở công ty để nhận tiền và hướng dẫn cho tôi là tìm người để mở công ty và ăn phần trăm.
Tôi sẽ được hưởng 4% trên tổng số tiền mà giao dịch.
Mặc dù biết đây là hành vi bất hợp pháp nhưng Hạnh vẫn liên hệ với Vinh để thực hiện hành vi.
Sai phạm.
Vinh đã câu kết với Phạm Thanh Dũng và Vũ Thành Trung đăng ký thành lập 11 doanh nghiệp do Trung và Dũng làm giám đốc.
Để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Uzo Emmanuel và các đối tượng người nước ngoài đồng bọn thực hiện đột nhập trái phép vào hệ thống máy tính nội bộ.
Của các doanh nghiệp để đánh cắp thông tin, phục vụ hành vi lừa đảo.
Về cái thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản thì các đối tượng này đã sử dụng cái phần mềm hoặc là cái mã độc.
Để xâm nhập trái phép vào mạng vi tính của các cái doanh nghiệp mà chúng cần phải thu thập thông tin về hợp đồng.
Từ các thông tin thu thập được thì chúng giả mạo cái email của các doanh nghiệp đối tác.
Và trong cái email này thì chúng đề nghị là chuyển cái số tiền thanh toán trong cái hợp đồng vào một cái tài khoản.
Của các cái công ty mà do chúng đã lập sẵn.
Với thủ đoạn trên, tính đến cuối tháng 8 năm 2021, chúng đã chiếm đoạt của một doanh nghiệp có trụ sở.
Tại châu Âu 236.000 euro, tương đương với 6,1 tỷ đồng.
Số tiền này được chuyển vào tài khoản của một công ty do Dũng làm giám đốc. Rồi Vinh có nói em là làm đứng ra làm công ty, nhận tiền từ nước ngoài về. Em mới thấy như vậy, em nhận lời. Rồi Vinh làm thủ tục cho em mở công ty.
Cơ quan điều tra cho biết đây là một đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản xuyên quốc gia với hành vi rất tinh vi.
Hiện cơ quan điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang tiếp tục phối hợp với cơ quan chức năng.
Mở rộng điều tra vụ án, làm rõ hành vi của các đối tượng liên quan để xử lý trước pháp luật.